Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh Nam Bộ còn đối diện với nhiều tồn tại bất cập.
Nhất là hạ tầng kết nối, an ninh an toàn xã hội, kinh tế và văn hóa, thậm chí là chất lượng phát triển.
Theo Thủ tướng, Thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh tiếp tục là vùng động lực phát triển của đất nước.
Do vậy, hành động và tư duy phải ở tầm cao hơn trong phát triển, bảo đảm sự đồng bộ, toàn diện.
Đặc biệt là lo cho dân ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Phát triển theo hướng bảo vệ môi trường, phát triển xanh và chú trọng khoa học công nghệ.
Trên báo Đại biểu Nhân dân có bài viết "Không để chậm trễ mãi", nêu vấn đề tại cuộc tiếp xúc của đoàn đại biểu.
Quốc hội Tp Hcm với cử tri quận 2 lại nóng lên vụ việc ở khu đô thị Thủ Thiêm.
Cử tri bức xúc đưa đơn kiến nghị phải đưa vụ việc Thủ Thiêm ra nghị trường Quốc hội.
Câu chuyện khu đô thị Thủ Thiêm rõ ràng là không còn là chuyện riêng của cử tri nơi đây.
Việc ra soát đất đai ngoài danh hay không, việc đền bù, bố trí chỗ ở để dư luận và người dân tâm phục khẩu phục.
Là việc phải làm ngay, không để chậm trễ hơn.
Vụ việc khu đô thị Thủ Thiêm đã đi qua thời gian hơn một năm với lời hứa của lãnh đạo thành phố rất mạnh mẽ quyết liệt.
Nhưng vì sao vẫn cứ để vụ việc chậm chạp?
Còn trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đưa ra vấn đề tinh giản cán bộ công chức cấp xã, phường, tránh giữ người nhà, giảm người tài.
Ngày 25 tháng 6 tới, Nghị định 34/2019 NDCP sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 92 của Chính phủ.
Về chức danh, số lượng, một số chế độ, chính sách đối với cán bộ, công chức ở xã, phường, thị trấn.
Và những người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã sẽ có hiệu lực.
Để thực hiện Nghị định 34, hiện tại nhiều xã phường thị trấn đang chuẩn bị rốt ráo cho kế hoạch tinh giản biên chế theo vị trí việc làm.
Điều quan trọng cần phải công khai minh bạch, tránh trường hợp giữ lại người nhà.
Cho người tài nghỉ việc.
Còn trên báo Tuổi Trẻ có bài viết đáng chú ý, cảnh báo ma túy tự sản xuất.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với 10 bị cáo trong đường dây sản xuất buôn bán ma túy lớn nhất cả nước.
Từ trước tới nay do Văn Kính Dương, 39 tuổi, quê ở Hà Nội cầm đầu.
Cáo trạng và lời khai của Văn Kính Dương cũng là lời cảnh báo cho các cơ quan chức năng về tình trạng tự sản xuất ma túy.
Cùng nguồn lợi khổng lồ do việc này mang lại.
Trạng thể hiện trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 4 năm 2017.
Các bị cáo đã sản xuất rồi đem bán ra thị trường khoảng 18 kg thuốc lắc, gây hệ lụy lớn cho xã hội.
Vốn Trung Quốc tăng kỷ lục là nhân đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Trong 4 tháng đầu năm, Trung Quốc vươn lên vị trí dẫn đầu về vốn đầu tư trực tiếp FDI đăng ký mới vào Việt Nam.
Với 1,3 tỷ đô la Mỹ để thực hiện 187 dự án.
Nếu tính luôn phần vốn góp mua cổ phần, từ tháng 1 đến tháng 4, Trung Quốc đã đổ vào Việt Nam gần 1,7 tỷ đô la Mỹ.
Thực tế thì trước đây Trung Quốc chưa bao giờ nằm trong nhóm các nhà đầu tư nước ngoài lớn tại Việt Nam.
Nếu có, chủ yếu là góp vốn, mua cổ phần tại một số doanh nghiệp trong nước.
Tuy nhiên, sau khi chiến tranh thương mại Mỹ-Trung xảy ra từ đầu tháng 10 năm ngoái và dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên 2.
Từ ngày mười tháng 5 tới đây, làn sóng dịch chuyển đầu tư từ Trung Quốc sang các quốc gia khác.
Ngày càng gia tăng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.